Thông vận tải hả chị? Vâng, đúng rồi. À, thế à? Thông tin cá nhân thì anh về anh tự điền cho em. À, còn chị là có dấu rồi ạ? Vâng, đúng rồi. Vài tiếng sau, người giao hàng đã đến địa điểm mà khách yêu cầu để đưa giấy khám sức khỏe.